Tại thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đã có cuộc tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Trao đổi với cử tri thị xã Quảng Yên, đồng chí Phạm Minh Chính cho rằng.
Quảng Yên đang là địa bàn có tiềm năng phát triển lớn.
Đây là cơ hội để Quảng Yên thay đổi toàn diện, trở thành khu kinh tế ven biển đa ngành.
Hình thành trung tâm công nghiệp, dịch vụ hậu cần cảng và đô thị hiện đại thông minh.
Và quan trọng nhất là cuộc sống của người dân được nâng cao mọi mặt.
Trong quá trình triển khai phải thực hiện từng việc chắc chắn, từng khâu cụ thể.
Làm đến đâu chắc đến đó, có trọng tâm, trọng điểm và luôn đặt lợi ích của nhân dân lên hàng đầu.
Tại Sơn La hôm nay, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La.
Đã tiếp xúc cử tri và dự.
Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc với bà con nhân dân xã Mường Lượm, huyện Yên Châu.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội vui mừng trước những kết quả.
Mà huyện Yên Châu nói chung và xã Mường Lượm nói riêng đã đạt được trong thời gian qua.
Địa phương đã thực hiện làm tốt công tác xây dựng Đảng, củng cố hệ thống chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị tới đây huyện Yên Châu, trong đó có xã Mường Lượm.
Tiếp tục phát huy truyền thống trong việc đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết xây dựng nông thôn mới.
Đồng thời, đồng chí đề nghị tỉnh Sơn La và huyện Yên Châu phải có quy hoạch nơi làm chợ truyền thống cho xã.
Tăng cường thầy thuốc về bản, chú trọng đảm bảo công tác an ninh quốc phòng trên địa bàn.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội và đoàn công tác đã tặng 50 triệu cho Quỹ khuyến học xã Mường Lượm.
100 triệu cho quỹ khuyến học huyện Yên Châu, hơn 430 áo ấm cho các em học sinh trường tiểu học và trung học cơ sở xã Mường Lượm.
Còn tại Nghệ An, hôm nay đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Nghĩa Đàn.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, đồng chí Phan Đình Trạc tiếp thu giải trình trả lời kiến nghị của cử tri huyện Nghĩa Đàn đề xuất.
Liên quan đến kiến nghị của người dân về tình trạng ô nhiễm môi trường.
Và di rời tái định cư cho 17 hộ dân xóm Sơn Hạ, xã Nghĩa Sơn, huyện Nghĩa Đàn.
Đồng chí Phan Đình Trạc yêu cầu huyện cần sớm làm việc với công ty cổ phần thực phẩm TH và tỉnh.
Để bàn phương án giải quyết để bảo đảm cuộc sống cho bà con trong vùng dự án.
Đối với đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Đồng chí Phan Đình Trạc cho biết, Quốc hội đã thông qua đề án và sẽ chỉ đạo triển khai đề án đi vào cuộc sống.
Nhân dịp này, đồng chí Phan Đình Trạc trao 100 chiếc xe đạp và 100 suất quà cho học sinh khó khăn, hiếu học trên địa bàn huyện Nghĩa Đàn.